Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu ngày hôm qua 17 tháng 3 đã yêu cầu hạm đội Biển Đen.
Phải tăng cường bảo vệ cơ sở vật chất, đồng thời tiến hành tập trận thường xuyên.
Nhằm nâng cao khả năng phòng vệ.
Trong cuộc thị sát thì Sở Chỉ huy Hạm đội Biển Đen, Bộ trưởng Shoigu chỉ thị.
Phải nâng cao khả năng sống sót của lực lượng tàu chiến.
Và mức độ an toàn của cơ sở hạ tầng hạm đội.
Ông cũng yêu cầu lực lượng tàu quân sự của hạm đội Biển Đen.
Phải được lắp thêm súng máy cỡ nòng lớn.
Người đứng đầu ngành quốc phòng Nga đưa ra chỉ thị nói trên.
Trong bối cảnh thời gian gần đây đã xảy ra nhiều vụ tấn công nhằm vào các tàu chiến của Nga.
Hôm 14 tháng 2 vừa qua, Bộ Tổng tham mưu quân đội Ukraine tuyên bố.
Đã tấn công tàu đổ bộ cỡ lớn Sasa Kunikov của Nga trên Biển Đen.
Vào tháng 9 năm ngoái, thì Bộ Quốc phòng Nga thừa nhận.
Hai tàu quân sự đã bị hư hại do trúng tên lửa hành trình của Ukraine.